Chỉ trong vòng 8 ngày từ ngày 8 đến ngày 16 tháng 1, tại địa bàn Hà Nội đã liên tiếp xảy ra 5 vụ cướp tài sản.
Với phương thức và thủ đoạn manh động liều lĩnh, đó là dùng hung khí đe dọa tấn công, trói nạn nhân và thực hiện cướp tài sản.
Chỉ trong thời gian rất ngắn, các đối tượng gây án đã bị lực lượng công an Hà Nội điều tra bắt giữ.
Qua đây cũng cho thấy một bộ phận người dân vẫn còn tâm lý chủ quan và mất cảnh giác.
Tạo cơ hội để các đối tượng nảy sinh hành vi phạm tội.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để môi trường trên không gian mạng, thành lập các hội nhóm kín.
Kết bạn cùng nhau thống nhất biện pháp, cách thức thực hiện hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trâm, sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã quen nhau trên mạng xã hội và cùng bàn bạc đi cướp tài sản.
Qua theo dõi trên mạng, chúng phát hiện có tài khoản Facebook khi bán hàng online có đưa hình ảnh có nhiều tiền mặt.
Ngay sau đó, hai đối tượng chuẩn bị vũ khí gồm súng và dao nhọn, đợi thời cơ để đột nhập uy hiếp nạn nhân, cướp đi 200 triệu đồng. Do cái thời gian.
Bệnh khó khăn nên là bọn em kinh doanh thua lỗ thì có vay nặng lãi thì họ cũng thúc giục quá cho nên bọn em phải tìm cách làm liều thôi. Thì qua Facebook thì em thấy trên livestream là có chị có rất là nhiều tiền, thì cũng theo dõi xong rồi là lên kế hoạch là cướp.
Trước khi gây án thì em có thường xuyên theo dõi đối tượng live stream để biết được vị trí.
Thời gian, địa điểm ở đâu để tiến hành thực hiện cướp.
Trước đó, tại khu đô thị Linh Đàm, khi biết thông tin chủ nhân giao bán ba chiếc điện thoại di động trên mạng.
Các đối tượng đã bàn kế hoạch cướp tài sản ngay tại nhà của nạn nhân.
Ngoài hai vụ việc trên, tại địa bàn quận Nam Từ.
Liêm và Cầu Giấy vừa qua cũng xảy ra ba vụ cướp.
Trong đó có vụ lái xe taxi bị đối tượng dùng dao chém vào vùng cổ, mặt nhằm cướp tài sản.
Các đối tượng gây án đều là những kẻ nghiện ngập, không có việc làm và đang rơi vào nợ nần.
Theo Công an Hà Nội, qua các vụ cướp đã được điều tra làm rõ cho thấy.
Ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.

Lái xe taxi vẫn còn cái tình trạng lơ là mất cảnh giác khi mà đón.
Thời gian tới, dự báo tình hình kinh tế xã hội, việc làm, thu nhập của người dân tiếp tục gặp khó khăn.
Do vậy, nguy cơ gia tăng tội phạm cũng đang hiện hữu.
Nhất là nhóm tội phạm chiếm đoạt tài sản, xâm phạm sở hữu.
Trước tình hình này, cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an.
Thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.